Liên quan đến cách phòng chống dịch tại Hồng Kông.
Mới nhất, Trung Quốc đang tỏ ra lo ngại COVID-19 tái bùng phát sau khi nới lỏng giãn cách.
Đồng thời dự đoán là sóng Covid thứ sáu sẽ nặng nề hơn.
Cụ thể, đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 tại Hồng Kông bắt đầu vào tháng 2 năm nay.
Và đạt đến đỉnh điểm vào tháng 3, trong đó số ca mắc trong một ngày đã từng vượt quá 50.000 trường hợp.
Sau 2 tháng, Hồng Kông chỉ còn 628 trường hợp mắc bệnh mới được báo cáo vào ngày hôm qua.
Khi dịch bệnh tiếp tục được cải thiện, chính quyền Hồng Kông đã nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 4. Theo đó, các nhà hàng có thể mở cửa đến 10 giờ tối.
Cao nhất là 4 người một bàn và có thể tổ chức tiệc nhưng không quá 20 người.
Các địa điểm thể thao trong nhà và ngoài trời, trung tâm thể dục, viện thẩm mỹ, rạp chiếu phim.
Và nơi thờ tự bắt đầu mở cửa từ hôm qua, nhưng hạn chế số người trong phòng không quá 50%.
Ngoài ra, các công ty du lịch có thể tổ chức các chuyến tham quan địa phương cho 30 người.
Và nhân viên cần được tiêm ba liều vaccine.
Nếu tất cả các thành viên trong nhóm được xét nghiệm nhanh trước khi khởi hành.
Số người mỗi nhóm có thể nới lỏng lên đến 100 người.
Chủ tịch danh dự một hiệp hội chuyên nghiệp về ẩm thực Hoàng Kiệt Long cho biết.
Việc chính thức nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội, đặc biệt là việc nối lại các hoạt động ẩm thực.
Tại các nhà hàng đã đưa hoạt động kinh doanh trở lại mức 80% so với trước đại dịch.
tuy nhiên trả lời phóng đồng
Trả lời phỏng vấn của giới truyền thông, Chủ tịch một tổ chức tư vấn tư nhân Hồng Kông.
Bác sĩ Châu Bác Triển cho rằng Omicron có sức lây truyền mạnh mẽ.
Vì vẫn có hàng trăm trường hợp mắc bệnh trong cộng đồng.
Việc nới lỏng một số biện pháp giãn cách xã hội chắc chắn dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Theo ông Châu Bác Triển, vấn đề lớn nhất trong cuộc chiến chống dịch hiện nay là chính sách của chính quyền Hồng Kông.
Vẫn chưa rõ ràng, đặc biệt là chính sách chống dịch trong tương lai.
Ngoài ra phải tiếp tục tăng cường tỷ lệ tiêm chủng cho trẻ em và người cao tuổi.
Để ngăn chặn sự lây lan của virus, các triệu chứng nặng, thậm chí tử vong.
Tờ Nhân dân Nhật Báo của Trung Quốc hôm qua đã đăng tải một bài báo chỉ ra rằng.
Hồng Kông phải trân trọng những thành quả của công tác chống dịch, kiên quyết không Covid-19 năng động.
Đồng thời nhấn mạnh Hồng Kông không thể mất cảnh giác và chiến lược không Covid-19 năng động.
Là lựa chọn chiến lược khoa học hiệu quả, tiết kiệm, phù hợp nhất với Hồng Kông.